Ubnd tp Hồ Chí Minh vừa có văn bản gửi các sở ngành và Ubnd các quận huyện về vấn đề pháp lý chung cư qua hợp đồng mẫu.
Ủy ban nhân dân tp Hcm giao Sở Công Thương chủ trì, phối hợp với các sở ngành liên quan và Ủy ban nhân dân các quận huyện tăng cường phổ biến pháp luật về bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng.
Trong đó có quy định pháp luật về việc đăng ký và thực hiện hợp đồng theo mẫu, điều kiện giao dịch chung mua bán căn hộ chung cư.
Các dịch vụ sinh hoạt do đơn vị quản lý khu chung cư cung cấp công khai, minh bạch để người tiêu dùng hiểu rõ.
Qua đó khách hàng chủ động tự bảo vệ quyền lợi hợp pháp, chính đáng của mình và để các cơ quan chức năng, đoàn thể, báo chí, nhân dân giám sát.
Đồng thời xây dựng quy trình, quy chế, phối hợp quản lý giữa Sở Công Thương, Sở Xây dựng, Sở Tài nguyên Môi trường.
Cùng các cơ quan chức năng liên quan trong việc thi hành quy định pháp luật về việc đăng ký, thực hiện hợp đồng theo mẫu.
Điều kiện giao dịch chung mua bán căn hộ chung cư và các dịch vụ sinh hoạt do đơn vị quản lý khu chung cư cung cấp.